Thưa quý vị và các bạn, có thể nói bởi nhiều lý do mà người khuyết tật vẫn luôn phải chịu thiệt thòi trong cuộc sống.
Có thể vì sức khỏe, vì điều kiện gia đình, hoặc cũng có thể vì những định kiến của một bộ phận xã hội đã khiến cho nhiều người khuyết tật không thể theo đuổi ước mơ của mình.
Cũng chính vì lẽ đó, trong thời gian vừa qua, những người khuyết tật đã khắc phục khó khăn, tận dụng những xu hướng việc làm mới đầy năng động để mang lại thu nhập cho bản thân, gia đình và xã hội, đã trở thành những tấm gương sáng cho cộng đồng người khuyết tật noi theo.
Trong kỷ nguyên công nghệ số hiện nay, freelance ngày càng chứng tỏ được những ưu điểm vượt trội của nó.
Freelancer có thể tác nghiệp ở bất cứ đâu, vào bất cứ lúc nào họ thích, trở thành người chủ của chính mình.
Vì những đặc điểm như vậy, cách làm này đang mở ra một hướng đi tích cực cho cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam.
Như mọi ngày, chị Lê Thị Hà cùng người trợ giúp cá nhân của mình lại cùng đến con ngõ nhỏ quen thuộc trên đường Liễu Giai để bắt đầu công việc.
Xuất phát điểm từ một nhóm tham gia sinh hoạt tại Trung tâm Hỗ trợ Sống Độc lập của người khuyết tật Hà Nội.
Bốn thành viên đặc biệt này đã cùng nhau khởi nghiệp với nghề kinh doanh vé máy bay trực tuyến.
Cả bốn thành viên đều không may với những dạng dị tật khác nhau, khiến việc di chuyển, hoạt động của họ đều khó khăn, phụ thuộc hoàn toàn vào xe lăn và người chăm sóc cá nhân.
Thế nhưng tính chuyên nghiệp khi họ làm việc lại không hề thua kém người không khuyết tật.
Anh Vũ Tuấn Tú, người đã nhen nhóm những ý tưởng đầu tiên cho nhóm kinh doanh này, bị mắc bệnh teo cơ từ nhỏ.
Không chỉ mất khả năng di chuyển, cơ.
Anh không thể vận hành những hoạt động dù là nhỏ nhặt nhất.
Tật khác. Chính vì vậy, mặc dù nhóm bắt đầu công việc chưa lâu, nhưng kết quả ban đầu đã rất khả quan.
Mang lại thu nhập ổn định cho các thành viên, trong khi vẫn bảo đảm thời gian nghỉ ngơi, sinh hoạt của họ.
Nó có một đặc điểm là giúp cho người khuyết tật là thứ nhất là chủ động trong các tình huống.